Các đối tượng cùng trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cố ý gây thương tích.
Do mâu thuẫn với hai anh em Lê Minh Thoại và Lê Minh Thành, trú cùng địa phương, Thắng cùng các đối tượng còn lại đã khống chế Thoại, Thành và bà Huỳnh Thị Mỹ Tiên.
Mẹ của Thành đưa đến nhiều địa điểm khác nhau trên địa bàn phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để đánh đập.
Sau gần một ngày thì được gia đình thuyết phục, động viên, Thắng mới cho mẹ con Thành về.
Qua giám định, tỷ lệ thương tật của bà Tiên là 2% và Thành là 3%.
Đến ngày 4 tháng 8, Thắng, Cường và Thành đến cơ quan công an đầu thú, còn Thương đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện Công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa sơ thẩm hình sự xét xử ba bị cáo nguyên là lãnh đạo Quỹ tín dụng Nhân dân Hậu Giang về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản bước sang ngày thứ ba với phần tuyên án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt các bị cáo tổng cộng 66 năm tù.
Theo cáo trạng, Quỹ tín dụng nhân dân Hậu Giang được cấp phép và bắt đầu hoạt động từ đầu năm 2007.
Lê Hữu Tâm nguyên là Chủ tịch Hội đồng Quản trị đã nhờ 28 trường hợp đứng tên vay tiền của Quỹ tín dụng Nhân dân Hậu Giang.
Để vay được nhiều tiền, Tâm đã chỉ đạo cấp dưới nâng khống giá trị tài sản thế chấp lên hàng chục lần.
Và Nguyễn Thiện Hồng, nguyên giám đốc quỹ tín dụng đã ký giải ngân 24 hồ sơ để Tâm chiếm đoạt hơn 45 tỷ đồng.
Hành vi này khiến cho Quỹ tín dụng nhân dân rơi vào tình trạng mất thanh khoản, không có tiền trả cho người gửi vào tháng 8 năm 2011.
Với nhiều thủ đoạn, Tâm, Hồng và Bùi Chí Linh, nguyên phó giám đốc Quỹ tín dụng nhân dân Hậu Giang.
Còn lừa đảo chiếm đoạt của người dân và một số doanh nghiệp số tiền gần 30 tỷ đồng.
Chiều ngày hôm qua tại khóm 2 thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Công an thị trấn Tràm Chim đã bắt quả tang 9 đối tượng đều trú tại địa bàn huyện Tam Nông.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường và trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 6 bộ bài tây, gần 9 triệu đồng tiền mặt.
Điện thoại di động và một số tang vật khác có liên quan.
Hiện công an thị trấn Tràm Chim đang tạm giữ tang vật để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối qua, trên tuyến quốc lộ 1A cũ đi qua địa phận xã Quảng Lạc, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang chiếc xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89C.
Đang có hành vi vận chuyển gia cầm nhập lậu.
Qua kiểm tra, chiếc xe chứa hơn 6.300 con vịt giống nhập lậu từ Trung Quốc về.
Chủ lô hàng trên là Nguyễn Hữu Nghĩa, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Toàn bộ số gia cầm trên, chủ hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Hiện Công an thành phố Lạng Sơn đang hoàn tất thủ tục xử lý chủ hàng.
Lái xe theo quy định và tổ chức tiêu hủy toàn bộ số gia cầm nhập lậu trên. Bản tin 120 giây lúc 15 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.